Tiếp đoàn lãnh đạo tỉnh Hyogo của Nhật Bản do ông Toshizo Ido, thống đốc tỉnh dẫn đầu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ mong muốn.
Thống đốc cũng đang là chủ tịch Liên hiệp chính quyền vùng Kansai mở rộng.
Thúc đẩy hợp tác giữa Việt Nam và tỉnh Hyogo nói riêng, khu vực Kansai nói chung.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ Việt Nam luôn quan tâm và thúc đẩy hợp tác giữa các địa phương hai nước.
Trong đó có thúc đẩy các địa phương của Việt Nam hợp tác với tỉnh Hyogo.
Việt Nam cam kết tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư kinh doanh thành công ở Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị tỉnh thúc đẩy giao lưu nhân dân, thúc đẩy mở các đường bay giữa Hyogo và các địa phương của Việt Nam.
Đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực du lịch.
Chương trình đoàn sang Việt Nam lần này sẽ làm việc với nhiều địa phương của Việt Nam.
Nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác thương mại và đầu tư, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nam và một số địa phương khác.
Hiện có 70 doanh nghiệp của tỉnh Hyogo đầu tư tại Việt Nam và có nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa khác của Nhật Bản mong muốn đầu tư vào Việt Nam.